Từ ngày 10 tháng 8, theo thông tư 13/2020 của Bộ Y tế, thì nhiều dịch vụ kỹ thuật y tế kỹ thuật cao sẽ được bảo hiểm y tế thanh toán.
Cụ thể như là chụp cắt lớp vi tính, chụp ngực trên người bệnh suy hô hấp hay là chụp toàn thân để đánh giá các giai đoạn của u hoặc là đa chấn thương.
Nhóm dịch vụ chụp cắt lớp vi tính, bổ sung trường hợp bệnh nhân chụp mô phỏng lập kế hoạch xạ trị, u não, thân não hoặc tiểu não.
Ung thư trực tràng, ung thư tuyến tiền liệt, ung thư cổ tử cung, ung thư di căn cột sống, chụp dựng hình 3D đường dẫn khí.
Chụp ngực trên người bệnh suy hô hấp, chụp toàn thân để đánh giá các giai đoạn của u hoặc là đa chấn thương.